Sau 3 ngày họp tại đảo Capri của Italia, hội nghị ngoại trưởng nhóm các nền công nghiệp hàng đầu thế giới G7.
Đã ra tuyên bố chung, trong đó đề cập đến nhiều vấn đề như căng thẳng tại Trung Đông cũng như viện trợ cho Ukraine.
Và trong tuyên bố chung nhấn mạnh G7 sẽ tiếp tục nỗ lực nhằm ngăn chặn căng thẳng giữa Israel và Iran leo thang.
Cũng như chấm dứt tình trạng xung đột hiện nay.
Bên cạnh đó, G7 cũng phản đối chiến dịch quân sự của Israel tại thành phố Rafah.
Cho rằng hành động này sẽ gây ra hậu quả thảm khốc với dân thường.
Liên quan đến vấn đề viện trợ cho Ukraine, G7 cam kết sẽ củng cố năng lực phòng không của Kiev.
Đồng thời cho biết khối này đang đánh giá các phương án khả thi để đóng băng khoảng 300 tỷ đô la Mỹ tài sản của Nga.
Để hỗ trợ Ukraine.
Trước đó tại hội nghị thì các ngoại trưởng cũng đã thảo luận về vấn đề quốc tế quan trọng như kết nối cơ sở hạ tầng.
An ninh mạng, trí tuệ nhân tạo và cuộc chiến chống tin giả.